Thêm một vụ đuối nước thương tâm khiến 5 em nhỏ thiệt mạng vừa xảy ra tại tỉnh Bắc Giang vào ngày hôm qua.
Vào khoảng 17 h ngày 4 tháng 7, có 6 trẻ em đi chăn trâu ở thôn Hương Đạo, xã Đông Lỗ, huyện Hiệp Hòa, tỉnh Bắc Giang.
Xuống vũng nước ở cánh đồng tại khu Đông Quan, thôn Hưng Đạo để tắm thì bị đuối nước.
Một cháu may mắn thoát nạn đã chạy về gọi người đến cứu nhưng không kịp, năm cháu còn lại đã tử vong do đuối nước.
Theo thông tin ban đầu, năm cháu thiệt mạng là học sinh trường trung học cơ sở Đông Lỗ, gồm Phạm Hồng Ngát, Nguyễn Văn Thành, Nguyễn Văn Minh, Nguyễn Thị Tươi và Phạm Thị Oanh.
Cùng sinh năm 2004 và đều trú tại thôn Hương Đạo. Đến 20 h 30 phút ngày 4 tháng 7, các nạn nhân đã được gia đình đưa về an táng.